Trong tháng 6 và tháng 7 sẽ có gần 100 bệnh viện tuyến trung ương và bệnh viện thuộc nhóm tự chủ tài chính hoàn toàn sẽ áp dụng mức viện phí mới.
Theo đó, nhiều dịch vụ y tế sẽ tăng từ 20 đến 40% so với trước đây.
Mặc dù công tác tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế đã được đẩy mạnh, tuy nhiên số người mua bảo hiểm y tế tự nguyện không tăng đáng kể.
Chủ yếu vẫn nằm ở nhóm đối tượng là lao động tự do, những người có thu nhập bấp bênh nhưng lại dễ gặp rủi ro trong nghề nghiệp.
Khi đang tham gia thi công công trình thì bất ngờ một tấm kính đổ sập xuống khiến bàn tay bị rách nặng.
Số tiền mà anh Trịnh Duy Nhất phải tạm ứng khi vào viện là 5 triệu đồng.
Còn bệnh nhân Lý Thị Ngọc hiện cũng đang là lao động tự do, nhập viện trong tình trạng đau bụng chưa rõ nguyên nhân, phải thực hiện đủ các xét nghiệm chụp X-quang, CT.
Không có thẻ bảo hiểm y tế, dù mới chỉ có nhập viện một ngày, bệnh nhân này đã phải chi trả số tiền bằng gần cả.
Một tháng lương.
Triệu rưỡi, nhưng mà nhập viện từ hôm qua đến giờ thì em đó bọn em đều cũng mới đến nhập viện thôi, nhưng mà cái viện phí cũng xấp xỉ gần 3 triệu rồi. Theo các bác sĩ tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Việt Đức, mỗi ngày tại đây tiếp nhận rất nhiều ca bệnh là người lao động tự do gặp tai nạn nghề nghiệp hoặc ốm đau bệnh tật nhưng không có thẻ bảo hiểm y tế.
Có những ca nặng để có thể điều trị cho bệnh nhân đòi hỏi cần can thiệp rất nhiều kỹ thuật cao với nhiều loại thuốc.
Trong khi thông tư 02 được áp dụng, với mức giá dịch vụ y tế mới tăng từ 2 đến 3 lần thì chi phí điều trị đã trở thành nỗi trăn trở của nhiều gia đình.
Thậm chí là một gánh nặng không biết có thể gánh được hay không.
Nhìn chung nếu mà tai nạn nặng thì người lao động bị tàn phế.
Và ngay cái việc mà chi trả trực tiếp cho cái điều trị.
mà đặc biệt trong những trường hợp này thì phải can thiệp phẫu thuật
Can thiệp phẫu thuật chúng ta biết rằng cái ngoài cái chuyện sử dụng thuốc, cái thời gian nằm điều trị và cái tiền trả cho phẫu thuật cũng rất là tốn rất nhiều tiền.
Thậm chí là hàng trăm triệu, hàng tỷ.
Mà nếu mà không có bảo hiểm, những người lao động không có bảo hiểm thì người ta phải tự trả.
Và chúng tôi cũng được biết là nhiều người cũng không có tiền.
Vì vậy là phải đi vay, thậm chí là bán nhà bán cửa đi để cứu chữa.
Tuy nhiên, thông tư 02.
Sẽ không làm ảnh hưởng đến người có thẻ bảo hiểm y tế.
Thậm chí họ còn có cơ hội được tiếp cận với nhiều dịch vụ y tế hơn trước.
Vì hiện nhiều kỹ thuật cao, nhiều loại thuốc tốt đã được đưa vào thanh toán bảo hiểm y tế.
Đối với những người lao động tự do là đối tượng dễ gặp phải rủi ro nghề nghiệp nhưng thu nhập lại thấp và không ổn định.
Thì tấm thẻ bảo hiểm y tế không chỉ giúp họ giảm gánh nặng tài chính.
Mà còn trở thành chiếc phao cứu sinh mang lại cơ hội sống, cơ hội được tiếp tục lao động.
Cho chính bản thân họ.
Đóng bảo hiểm y tế thì rất là có lợi, là vì những cái can thiệp đây nó rất đắt.
Và chúng tôi cũng rất là ngay trong đối với các bác sĩ, chúng tôi cũng rất là mong là những người.
Kể cả những nạn nhân do những chấn thương, tai nạn thương tích hoặc là những người bệnh.
Chúng tôi rất mong là người ta có bảo hiểm để trong cái công việc của chúng tôi làm việc.
Thì chúng tôi nó thoải mái và thuận lợi hơn trong quá trình điều trị cho bệnh nhân.
Một chiếc thẻ bảo hiểm y tế.
Chỉ có giá 650.000 đồng, nhưng giá trị của tấm thẻ lại lớn hơn rất nhiều.
Đối với những người lao động tự do, việc tham gia bảo hiểm y tế cũng có thể coi là một giải pháp đề phòng.
Bởi không ai có thể khẳng định được an toàn trong lao động là 100% và bệnh tật cũng không chừa một ai.